Xử lý tình huống khắc phục hậu quả khi tai nạn giao thông xảy ra, các ngành vận tải, trong đó có ba loại hình phổ biến là đường bộ, đường sắt và hàng không, đã và đang thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi.
Dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản yêu cầu các bộ, cơ quan, công an, giao thông vận tải tăng cường thực hiện các giải pháp nâng cao năng lực.
Bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách. Đồng thời đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ.
Nhất là trên các tuyến kết nối Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Nắm mắt được điều này, các đơn vị vận tải khách đã chủ động triển khai nhiều biện pháp nhằm nâng cao năng lực.
Bảo đảm an toàn và chất lượng dịch vụ, phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân, nhất là ở các thành phố lớn.
Chiếm 80% lưu lượng giao thông hiện nay, đường bộ là loại hình giao thông được nhiều người lựa chọn.
Tại các bến xe, lượng hành khách tăng đột biến vào những ngày đầu dịp nghỉ lễ.
Dự báo lượng khách có thể tăng từ 2 đến 3 lần so với những ngày thường.
Trước nhu cầu hành khách tăng cao, các công ty vận tải và bến xe đã triển khai nhiều biện pháp nhằm nâng cao chất lượng phục vụ.
Cũng như bảo đảm đủ số vé, luồng tuyến xe phục vụ người dân.
Chúng tôi cùng với các lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc các doanh nghiệp vận tải.
Đảm bảo về các số lượng xe phục vụ trong những ngày cao điểm.
Chúng tôi sẽ phối hợp cùng với các lực lượng chức năng công tác ở trên bến như là công an thành phố Hà Nội.
Công an quận Long Biên, công an phường Gia Thụy trong công tác phối hợp để đảm bảo một cách tốt nhất.
Về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông ở trên bến xe Gia Lâm.
Một thực tế hiện nay, các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra phần lớn đều xuất phát từ nguyên nhân.
Các tài xế sử dụng chất kích thích vi phạm nồng độ cồn.
Đây là điều khiến người dân lo ngại khi tham gia giao thông.
Nhất là trong dịp cao điểm này.
Về nội dung này, đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã khẳng định.
Thống kê tai nạn giao thông chúng ta có thể nói rằng người vi phạm gây tai nạn giao thông.
Thì có thể là đi sai phần đường làn đường hay là chạy quá tốc độ hay là tránh vượt sai.
Nhưng mà cái nguyên nhân phía sau của những cái hành vi đó thì có khi lại chính là hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Thế cho nên ở đây thì có thể nói rằng là đây là một cái vấn đề mà cần phải quan tâm và giải quyết nhất trong những cái nguyên nhân.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Tình hình là trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhất là các cái vụ tai nạn giao thông do cái đối tượng là sử dụng rượu bia gây ra.
Vừa qua thì Bộ Công an cũng đã ban hành cái kế hoạch để tăng cường kiểm soát về nồng độ cồn cũng như về ma túy.
Và cái năm 2019 này là năm mà lực lượng cảnh sát giao thông tập trung vào cái đối tượng là sử dụng nồng độ cồn và sử dụng ma túy.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thông qua các cái chuyên đề định kỳ cũng như là đột xuất.
Và nhất là vào dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, dịp nghỉ lễ dài ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm đối với những cái đối tượng này.
Để làm sao mà phòng ngừa, làm giảm thiểu cái thiệt hại do tai nạn giao thông đối với cái đối tượng là sử dụng rượu bia cũng như là ma túy gây ra.
Hiện nay chúng ta chủ yếu là xử phạt bằng tiền. Thế nhưng mà chúng tôi cũng đề nghị là xem xét là có thể phải xử phạt là lao động công ích.
Xử phạt là yêu cầu những cái người mà vi phạm đấy phải có những cái thậm chí là bị tạm giữ hoặc là gì đó trong một thời gian.
Để mà chúng ta có cái sức răn đe nó lớn hơn.
Đối với một số người thì đối với họ phạt tiền chưa phải là mang sức răn đe lớn.
Và đối với những hành vi vi phạm nồng độ cồn mà ở mức độ cao, ví dụ như là trên 1 mg trên 100 ml máu.
Thì tôi nghĩ là chúng ta phải xem xét là phải xử phạt bằng chế tài hình sự.
Thông qua cái việc xử lý thì chúng tôi cũng tích cực tuyên truyền, vận động đối với cả người tham gia giao thông.
Để tăng cường thêm cái ý thức khi tham gia giao thông.
Và cũng xin khuyến cáo cái người tham gia giao thông trong cái dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Đó là cái việc là phải tôn trọng cái pháp luật khi tham gia giao thông.
Có cái ý thức văn hóa khi tham gia giao thông.
Và cũng phải lựa chọn những cái thời điểm để rời khỏi thành phố.
Để tới các cái khu du lịch làm sao phù hợp, hợp lý, tránh vào những cái cùng một thời điểm.
Dẫn đến cái tắc nghẽn tại điểm đầu và điểm ra của các khu đô thị.
Cũng như là các khu du lịch, khu vui chơi giải trí.
Với việc sớm triển khai nhiều giải pháp thiết thực, nhìn chung đã tạo sự yên tâm cho hành khách.
Tuy nhiên do lượng khách tăng vọt, không ít hành khách cho rằng chất lượng phục vụ đi lại.
Tại các tuyến xe trong dịp nghỉ lễ không bằng được so với những ngày thường.
Có dịp những 30 tháng 4, 1 tháng 5 ấy, mình được nghỉ thì mình cũng hay về quê.
Và như thế những cái dịp đấy thì mình bắt xe thì phải xếp hàng mua vé này.
Và những cái dịch vụ mà trên xe thì đông nên là cũng không bằng những ngày thường.
Thường thường thì 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 thì năm nào tôi cũng về mua vé để xe để về quê ăn Tết. Thì.
Cảm nhận của tôi khi mà mua vé ngày này thì là lần nào tôi cũng mua được vé.
Tuy nhiên là cái chất lượng dịch vụ thì vào ngày lễ thì là thường hay đông.
Đi xe thì cảm giác là nó không được thoải mái như những ngày thường.
Xếp hàng đông nên là mình cũng phải chờ thì có thể 1 đến 30 phút hoặc là 1 tiếng ấy.
Đối với ngành đường sắt trong các ngày từ 25 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 năm 2024.
Được xem là giai đoạn cao điểm của nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Ngoài việc duy trì các đôi tàu thống nhất và tàu khu đoạn chạy thường xuyên, tổng.
Công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 130 chuyến tàu trên các tuyến.
Cụ thể, khu vực phía Bắc tổ chức chạy thêm 43 tuyến.
Trong đó riêng tuyến Hà Nội Sài Gòn chạy thêm 41 tuyến.
Với khoảng 20.000 chỗ đi từ Hà Nội đến Thanh Hóa, Vinh, Đồng Hới, Đà Nẵng và ngược lại.
Đặc biệt trong các ngày từ 25 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 2024.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm đôi tàu SE 11 và SE 12 Hà Nội Sài Gòn và ngược lại.
Trên các tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng, Hà Nội Quán Triều, Yên Viên, Hạ Long.
Duy trì chạy thường xuyên 12 đôi một ngày.
Các tàu đều được nối thêm tối đa số lượng toa xe trong mỗi đoàn tàu, tương đương cung cấp thêm khoảng 14.000 chỗ.
Ở khu vực phía Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 87 chuyến tàu.
Từ Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Quảng Ngãi, Hà Nội và ngược lại, Nha Trang đến Huế và ngược lại.

Để đáp ứng nhu cầu của hành khách cũng như nâng cao tính cạnh tranh với những loại hình vận tải khác.
Tổng công ty đường sắt cũng triển khai nhiều biện pháp nhằm tạo thuận lợi cho hành khách.
Nhất là chất lượng dịch vụ ở nhà ga cũng như trên mỗi chuyến tàu.
Ngành đường sắt cũng đã có rất nhiều những cái biện pháp để tăng cái chất lượng phục vụ.
Ví dụ như là việc mua vé rất dễ dàng, thuận tiện.
Khách có thể mua vé trên website, ở nhà đặt chỗ, không cần phải ra ga mua vé.
Mua vé qua điện thoại tổng đài 1900.
Và tại các điểm bán vé của đường sắt cũng như là tại các ga đường sắt.
Việc bán vé và mua vé thì rất dễ dàng.
Thứ hai nữa là về cái chất lượng phục vụ thì được quan tâm đặc biệt.
Các cái toa xe được cải tạo đóng mới để làm sao thân thiện với khách hàng hơn.
Vệ sinh trên tàu dưới ga là được quan tâm một cách đặc biệt.
Nói chung là các ngày dịp lễ thì chúng tôi cũng hay đi về quê bằng tàu hỏa.
Và nói chung là mua vé thì.
Bây giờ thì được các nhân viên bán vé bằng máy vi tính rất là nhanh nhẹn.
Và phục vụ các bạn cũng rất là nhanh.
Và khi mà lên tàu thì các nhân viên phục vụ của tàu hỏa thì chỉ dẫn rất là ân cần.
Và ví dụ như các cụ già mà muốn lên, các em nhỏ mà muốn lên tàu là các.

Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn không ít những ý kiến đóng góp trực tiếp từ hành khách.
Để mang đến một chất lượng dịch vụ đường sắt nhanh chóng và thuận tiện hơn.
để mang đến một chất lượng dịch vụ đường sắt nhanh chóng và thuận tiện hơn

nhưng mà nó có cái nhược điểm
Mình thấy là trong một ngày, ví dụ như chuyến từ Hải.
Hà Nội về Hải Phòng chẳng hạn, nó chỉ có 3 chuyến thôi, chuyến 9 giờ 4, chuyến 9 giờ rưỡi, 3 rưỡi và một chuyến 6 rưỡi, tức là mình thấy là hơi ít.
Ví dụ như là mình muốn đi chuyến nó theo mình thì cái tầm tiền cách 2 đến 3 tiếng, 2 đến 3 tiếng của một chuyến là tốt nhất, nhưng mà thời gian cách đến 5 tiếng thì hơi hơi ít trong một ngày.
Cùng với đường bộ, đường sắt thì hàng không cũng là loại hình vận tải đón nhiều hành khách trong đợt cao điểm này.
Các hãng hàng không Việt Nam nắm bắt nhu cầu đi lại tăng đột biến của hành khách nên đã xây dựng kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ với 8,7 nghìn chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế trong giai đoạn từ 26 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5 năm 2024.
Trong số các hãng hàng không, Vietnam Airlines cung ứng trong giai đoạn này trên toàn mạng quốc tế và nội địa số lượng gần 800.000 chỗ, tăng hơn 78.000 chỗ so với giai đoạn liền kề trước đó.
Trong đó mạng đường bay nội địa tăng hơn 53.000 chỗ.
Tập trung chủ yếu trên các đường du lịch lớn giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang và mạng đường bay quốc tế được bổ sung thêm hơn 25.000 chỗ, tập trung trên các đường bay giữa Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan và Campuchia.
Vietjet Air cũng cung ứng 860.000 chỗ trên toàn mạng đường bay quốc tế và nội địa của hãng, tăng 60.000 chỗ so với giai đoạn liền kề trước đó, tập trung toàn bộ vào các đường bay nội địa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Nha Trang, Phú Quốc, Cần Thơ.
Jetstar Pacific Airlines cũng cung ứng gần 200.000 chỗ nội địa và quốc tế trong dịp này.
Để chuẩn bị cho dịp nghỉ lễ cao điểm, các hãng hàng không, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã tăng cường bố trí nhân sự và nguồn lực để đảm bảo khai thác an toàn tuyệt đối các chuyến bay cũng như bảo đảm chất lượng dịch vụ cho hành khách.

Đối với 22 cảng hàng không hiện nay đang được nhà nước giao quản lý. Do vậy, cái đầu tiên thì cái trước mắt và cái đầu tiên tất nhiên là cái hoạt động quản lý khai thác, duy trì cái hệ thống hiện tại, khai thác một cách đồng bộ, thông suốt và tuyệt đối là bảo đảm an ninh an toàn hàng không.
Tại hội nghị sơ kết.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1 được tổ chức mới đây, những bất cập về tình hình trật tự an toàn giao thông được chỉ ra cùng những giải pháp quyết liệt sẽ được triển khai thực hiện, đặc biệt là việc tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình chỉ đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, yêu cầu các địa phương, bộ ngành khẩn trương triển khai quyết liệt, hiệu quả các giải pháp cấp bách hạn chế tai nạn giao thông.
chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình chỉ đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương h
Tăng cường kiểm tra, ngăn chặn việc chở hàng cấm, vật liệu dễ cháy nổ, khám sức khỏe định kỳ của lái xe.
Giả soát, khắc phục kịp thời các bất cập trong tổ chức giao thông, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông xử lý các trường hợp xin cấp lại giấy phép lái xe trong thời gian bị tạm giữ do vi phạm.
Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm, nghiên cứu kết nối các trung tâm chỉ huy giao thông.
Điều tra xử lý nghiêm các hành vi làm giả giấy phép lái xe, gian lận tiêu cực trong đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Các bộ ngành đoàn thể và các tỉnh, thành phố cần đổi mới phương thức tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia giao thông từ cơ sở, xây dựng văn hóa giao thông gắn với vai trò nêu gương của người đứng đầu.
Vào thời điểm này thì chắc chắn là quý vị đang có những phút giây thảnh thơi sau những ngày làm việc căng thẳng.
Hoặc là có những chuyến vui chơi trải nghiệm thú vị.
Hy vọng rằng là chúng ta sẽ được tận hưởng một kỳ nghỉ lễ và tham gia giao thông an toàn và có những niềm vui trọn vẹn bên gia đình và người thân.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại